Người quản gia ấy chính là robot đưa cơm. Các bệnh nhân tại trung tâm hồi sức tích cực điều trị.
Người bệnh Covid thuộc Bệnh viện Trung ương Huế, Thành phố Hồ Chí Minh gọi robot với cái tên đầy thân thuộc là.
Quản gia phục vụ là người đàn ông tiếp xúc gần F0 mà chẳng bao giờ khoác đồ bảo hộ.
Bởi cứ một ngày 3 lần, robot lại hỗ trợ cán bộ y tế đưa cơm, đưa thuốc đến cho các bệnh nhân thoát hồi sức.
Thạc sĩ Huỳnh Phúc Minh, phụ trách quản lý hành chính tổ chức tại trung tâm.
Chính là người đã chế tạo ra những chiếc robot này.
Thạc sĩ Huỳnh Phúc Minh cho biết, trong đợt tăng cường Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch, Bệnh viện Trung ương Huế.
Đã vận chuyển 3 robot từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày y bác sĩ làm việc gấp 2 đến 3 lần công suất.
Thì robot chính là cánh tay nối dài của bệnh viện.
Theo đó, thùng robot có 4 ngăn nhỏ để chứa thuốc men, đồ ăn, nước uống.
Robot được điều khiển từ xa qua bộ điều khiển máy tính bảng có màn hình camera kết nối Internet.
Để đánh thức người bệnh, khi đến khu vực cần giao đồ, robot sẽ tự động phát ra âm thanh quen thuộc.
Tâm An phục vụ bạn ở đây, xin vui lòng mở cửa.
Ông Tạ Văn Lợi, 62 tuổi, ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang hồi phục rất tốt nên chỉ chưa đầy 10 ngày điều trị.
Ở khu điều trị bệnh nhân nguy kịch, ông Lợi được chuyển đến khu vực thoát hồi sức để tiếp tục theo dõi.
Đánh dấu ngày thứ 15 vào viện, bữa trưa của ông Lợi là một phần cơm sườn om khoai tây, canh và.
Một hộp sữa tươi, những suất cơm nóng hổi mà ông Lợi trực chờ nhận ngay đầu giường chẳng phải được.
Đưa đến từ đôi bàn tay quen thuộc của cán bộ y tế mà chính là từ quản xa phục vụ robot.
Thì sức khỏe cũng hơi ổn định mà nó còn hơi lối vô phổi chút xíu thôi. Tiến triển cũng đỡ nhưng.
Còn hơi đau đau đây thôi. Dạ. Đây là quá tuyệt vời luôn. Hay rất là phục vụ rất là tốt, phục vụ rất tốt cho bệnh nhân. Xin cảm ơn Bệnh viện Trung ương Huế.
Thấy robot đang di chuyển từ đằng xa, bà Hồ Thị Ngọc, trú ở phường Phú Trung, quận Tân Phú cũng.
Không màng đến cảnh vật xung quanh mà dõi theo robot tiến về phía mình để nhận những suất cơm.
Đong đầy yêu thương từ những y bác sĩ. Cảm ơn nha. Theo Thạc sĩ Huỳnh Phúc Minh, khi đi đến các giường bệnh,
Từ camera kết nối, người điều khiển có thể theo dõi được hành trình di chuyển của robot.
Thậm chí là theo dõi bệnh nhân, người bị cách ly. Từ khi robot được đưa vào sử
Trong buồng bệnh đã giảm được rất nhiều về áp lực của các y bác sĩ cũng như nguy cơ lây nhiễm.